Xin kính chào và mời quý vị và các bạn cập nhật tin tức cùng bản tin nhanh 20 giờ.
Thông tin đầu tiên đến từ Sơn La.
Ngày hôm qua tại khu vực xã Mường Và, huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Sốp Cộp phối hợp với công an xã Mường Và, đồn biên phòng Nậm Lạnh.
Đã bắt giữ Lầu A Trò, chú tại xã Nậm Lạnh, huyện Sốp Cộp.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm có một túi ni lông màu xanh chứa chất bột màu hồng.
Nghi là ma túy tổng hợp, một bánh heroin, gần 2 viên ma túy tổng hợp.
Triệu đồng, một súng thể thao, ba súng tự chế, 170 viên đạn.
Và một số vật chứng khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng liên quan đến tội phạm ma túy, Công an tỉnh Ninh Bình cho biết.
Vừa bắt giữ Nguyễn Mạnh Dũng và Lương Thị Hồng Tám.
Cùng chú tại tỉnh Ninh Bình về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của Dũng và Tám.
Công an thu giữ.
Gói heroin có trọng lượng 1,47 gram.
Gói ma túy đá có trọng lượng 24,5 g.
Số tiền gần 49 triệu đồng và nhiều vật chứng phục vụ cho việc mua bán ma túy.
Hai đối tượng khai nhận thuê nhà tại xã Ninh Mỹ, huyện Hoa Lư.
Để ở và ra thành phố Nam Định mua ma túy về chia nhỏ bán kiếm lời.
Thực hiện hàng loạt vụ lừa đảo thương lái thu mua lúa.
Chiếm đoạt số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Một nhóm đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
công an thu giữ
Tỉnh Bạc Liêu khởi tố và bắt tạm giam.
Nhóm đối tượng thực hiện hành vi lừa đảo gồm có Lê Văn Dưỡng.
Chú tại huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Trương Hoàng Diệu và Phạm Anh Thương.
Cùng chú tại thị xã Ngã Năm, tỉnh Sóc Trăng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Dùng tên giả tiếp cận những thương lái có nhu cầu thu mua lúa.
Tại các tỉnh Bạc Liêu, Sóc Trăng, Hậu Giang.
Sau đó giả làm cò thu mua lúa của các hộ dân.
Rồi ký hợp đồng với thương lái.
Nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chiều nay, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Vừa phát hiện xe ô tô mang biển số Lào.
Đang vận chuyển trên 1,6 tấn sản phẩm nội tạng động vật.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cụ thể vào 11 giờ trưa nay.
Tại địa phận phường Hương Hồ, thị xã Hương Trà.
Tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tổ công tác thuộc đội tuần tra số 2.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phát hiện xe ô tô khách mang biển kiểm soát UN bốn.
Do ông Phạm Thanh Hoàng.
Trú tại thành phố Đà Nẵng điều khiển vi phạm luật giao thông.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện.
Trên xe đang vận chuyển 26 thùng xốp.
Chứa nội tạng động vật.
Với tổng trọng lượng hơn 1,6 tấn.
Tài xế Hoàng không xuất trình được các loại giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng nói trên.
Nhằm tăng cường giám sát các khâu.
Chủ động phát hiện, ngăn chặn các hành vi gian lận.
Như đã từng xảy ra ở một số địa phương.
Trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Năm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo dự kiến huy động.
Ít nhất 4.000 cán bộ thanh tra.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Theo chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Giáo dục.
Và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ.
Để đảm bảo cho kỳ thi.
Năm 2019 diễn ra an toàn.
Nghiêm túc, kết quả thực chất.
Bộ sẽ chú trọng thanh tra giám sát.
Tất cả các khâu của kỳ thi.
Kể cả khâu chuẩn bị cơ sở vật chất, nhân lực.
Phục vụ kỳ thi ở các địa phương.
Trước ngày diễn ra kỳ thi, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sẽ thành lập các đoàn thanh tra.
Đến các địa phương trực tiếp kiểm tra.
Công tác chuẩn bị cơ sở vật chất.
Phương tiện tổ chức kỳ thi và phương án.
Đảm bảo an toàn tại các điểm thi.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Năm 2019 sẽ diễn ra.
Từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 6.
Với sự tham gia của hơn

Ngày hôm nay 15 tháng 5.
Ông Nguyễn Tấn Cường, trưởng phòng kinh tế.
Huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện.
Tại xã Diên Điền, Diên Khánh.
Các lực lượng chức năng đã tiến hành tiêu hủy đàn lợn.
Con của 8 hộ dân.
Trước đó, cơ quan chức năng.
Tiếp nhận thông tin từ người dân.
Có lợn bị bệnh chết tại hộ chăn nuôi.
Ở xã Diên Điền, Diên Khánh.
Ngay sau đó, Chi cục Chăn nuôi và Thú y Khánh Hòa.
Thống nhất tiêu hủy đàn lợn này.
Đồng thời gửi mẫu xét nghiệm và kết quả.
Dương tính với virus gây dịch tả lợn châu Phi.
Tiếp tục sau đó, một số hộ chăn nuôi.
Trên địa bàn cũng có dấu hiệu.
Bệnh tương tự và lực lượng chức năng.
Đã tiến hành tiêu hủy lợn dịch bệnh.
Theo Ủy ban nhân dân huyện Diên Khánh.
Địa phương đang tập trung công tác phòng chống dịch.
Và khuyến cáo người dân không nên đem.
Lợn bị dịch bệnh ra ngoài tiêu thụ.